Nhiều người đang sửa căn nhà ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh thì đã bất ngờ phân san bị sập, khiến cho một người thợ bị vùi lấp ở bên dưới dẫn đến tử vong. Vụ việc này xảy ra vào sáng nay.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ, ba thợ xây đang đóng cừ để đổ bê tông sàn rộng khoảng 50 m2 nằm trong hẻm đường Nguyễn Xiển thuộc phường Trường Thạnh, thành phố Thủ Đức.
Lúc này tấm đan bê tông bất ngờ đổ sập, hai thợ xây chạy thoát được ra ngoài, còn một người hơn 40 tuổi đã bị tấm đan đè lấp ở bên dưới.
Các thợ sửa nhà đã cố gắng đưa nạn nhân ra bên ngoài nhưng không thực hiện được.
Khoảng gần 30 phút sau, hơn 20 cảnh sát cứu hộ đã đến hiện trường.
Các chiến sĩ cứu nạn cứu hộ đã dùng máy khoan bơm kích thủy lực nâng các khối bê tông tìm kiếm nạn nhân.
Ít phút sau, nạn nhân đã được đưa ra ngoài nhưng đã tử vong trước đó.
Theo thông tin ban đầu, ngôi nhà này bị lún nền, nghiêng gác.
Chủ nhà thuê thợ đến gia cố làm lại gác lửng.
Căn nhà nằm cạnh rạch nước nên đất yếu.
Nhóm thợ đã thi công được khoảng một tháng thì xảy ra sự cố.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Trường Thạnh, căn nhà xây dựng không phép trên đất nông nghiệp.
Khi công trình hoàn thành, Ủy ban phường đã 3 lần lập biên bản vận động người chủ tháo dỡ nhưng chủ nhà vẫn không thực hiện.